Phát biểu vào sáng nay tại cuộc họp về số liệu thống kê và tình hình kinh tế xã hội tháng 7 và 7 tháng đầu năm hai nghìn hai mươi.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho rằng ngành thống kê cần chủ động hơn nữa để có bộ số liệu chính xác.
Kịp thời, phải cập nhật thường xuyên, khách quan, chính xác, không tô hồng nhưng không được bôi đen.
Thủ tướng cũng yêu cầu không được bỏ sót, làm đúng theo quy định của pháp luật.
Phải phối hợp tốt hơn nữa trong công tác thống kê, tính toán đầy đủ các yếu tố tăng trưởng của nền kinh tế.
Để các con số thực của nền kinh tế được phản ánh.
Trước tình hình dịch bệnh COVID-19, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc yêu cầu phải bình tĩnh.
Quyết tâm chỉ đạo tiếp tục thực hiện tốt hai mục tiêu kiểm soát dịch và không để đứt gãy nền kinh tế.
Không để tăng trưởng âm trong bối cảnh những đối tác lớn bị ảnh hưởng nặng nề.
Đặc biệt động viên toàn quân, toàn dân cũng như ngành y tế, các cấp chính quyền.
Không để dịch bệnh lây lan, bùng phát diện rộng, không được để vỡ trận.
Thủ tướng yêu cầu các bộ ngành địa phương.
Cần tăng cường ý chí và có sự phối hợp tốt hơn nữa để có giải pháp tốt nhất trong điều hành.
Quản trị quốc gia, khắc phục khó khăn hiện nay.
Thủ tướng lưu ý về số liệu xuất nhập khẩu, số liệu này là kênh quan trọng.
Là cỗ xe tam mã nhưng lại thường xuyên chậm.
Số liệu xuất nhập khẩu của chúng ta thường xuyên chậm, phản ánh trục trặc có các ngành không chính xác.
Nhiều trường hợp chênh lệch số lượng xuất khẩu đến hàng tỷ đô la.
Do nguyên nhân là ước số liệu 10 đến 15 ngày cuối tháng chưa phản ánh đúng.
Sự phối hợp giữa Tổng cục Hải quan với Tổng cục Thống kê, giữa Bộ Công Thương, Bộ Kế hoạch Đầu tư, Bộ Tài chính chưa tốt.
Tôi yêu cầu Bộ Tài chính, Bộ Kế hoạch Đầu tư chỉ đạo Tổng cục Hải quan, Tổng cục Thống kê.
Phải rà soát lại, làm việc trực tiếp vào thời điểm cuối tháng.
Để thống nhất số liệu trước khi công bố ngày 28 tháng 9 hàng tháng, không để chênh lệch quá lớn như hiện nay.
Về số liệu tiền tệ, tín dụng và ngân sách nhà nước, hiện số liệu được ước tính từ ngày 15 đến ngày 20.
Hàng tháng, số liệu này cũng rất chậm. Thủ tướng yêu cầu Bộ Tài chính và Ngân hàng Nhà nước phải báo.
Cáo bổ sung, cập nhật số liệu để Tổng cục Thống kê, Bộ Kế hoạch và Đầu tư vào ngày cuối tháng để.
Thống nhất số liệu công bố hàng tháng.
Về số liệu phát triển kinh tế.

Theo báo cáo của một số bộ trưởng, số liệu thống kê hàng tháng trong nhiều trường hợp chưa phản ánh sát thực tế từng ngành, từng lĩnh vực.
Tôi nói như cái ví dụ như là lĩnh vực nông nghiệp.
Trong hạn mặn vừa qua, trong tháng 3, chúng ta đã chủ động chuyển gần 100.000 hecta sang các cây khác chứ không phải cây lúa.
Nhưng một số liệu 100.000 cây này, hecta này có được tính vào trong.